Tựa tương lai tuần này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Theo thống kê của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, trong năm 2018, ngành bảo hiểm xã hội hoàn thành toàn diện các chỉ tiêu, nhiệm vụ, số người tham gia bảo hiểm xã hội trong cả nước đã đạt trên 14,7 triệu người, chiếm khoảng 30,4% lực lượng lao động trong độ tuổi.
Số người tham gia bảo hiểm thất nghiệp đã đạt trên 12,6 triệu người, chiếm khoảng 26,2% lực lượng lao động trong độ tuổi.
Đặc biệt, tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế tiếp tục có sự tăng trưởng và đã đạt độ bao phủ 88,5% dân số.
Với trên 83,5 triệu người, vượt 3,3% so với chỉ tiêu Thủ tướng Chính phủ giao.
Những kết quả trên cho thấy việc tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế đang ngày càng trở nên thiết thực hơn.
Tuy nhiên, để tiếp tục mở rộng diện bao phủ bảo hiểm xã hội trong năm hai nghìn.
Cũng như các năm tiếp theo, đòi hỏi ngành bảo hiểm xã hội cần nỗ lực hơn nữa.
trong thời gian tới điều quan trọng nữa là chúng ta cũng phải giả soát lại

rồi chúng ta tự chính xác ý rồi chúng ta phải thực hiện tổ chức thêm cho nó tốt
Ngăn chặn tình trạng lạm dụng trục lợi bảo hiểm y tế. Cùng với đó, ngành bảo hiểm xã hội.

trong thời gian tới chúng ta tiếp tục hãy tổ chức hành trình tốt hơn để chúng ta mang lại cái dịch vụ đấy cho từng người lao động cho từng người dân

năm hai nghìn mười chín với mục tiêu xây dựng ngành bảo hiểm xã hội hiện đại chuyên nghiệp hướng tới sự hài lòng của người dân

ngay từ đầu năm ngành bảo hiểm xã hội đặt ra một số giải pháp thực hiện nhiệm vụ chính trị của người dân
Trong việc tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp, đồng thời phát hiện những bất cập, hạn chế trong quá trình.